Sáng nay 21 tháng 11, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội đã làm việc với quận ủy Hà Đông.
Về tình hình triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp.
Kết quả thực hiện nhiệm vụ chính trị năm 2020, nhiệm vụ trọng tâm thời gian tới.
Tại buổi làm việc, Bí thư Thành ủy Vương Đình Huệ cho rằng do tốc độ đô thị hóa nhanh.
Hà Đông còn nhiều vấn đề về quản lý đô thị cần được quan tâm.
Kinh tế chưa có đột phá lớn, thu hút đầu tư còn nặng nề về đầu tư bất động sản.
Công tác kiểm tra giám sát cán bộ, đảng viên, quản lý trật tự xây dựng còn phức tạp.
Còn một số vụ việc kéo dài chưa giải quyết dứt điểm.
Bí thư Thành ủy Vương Đình Huệ yêu cầu quận Hà Đông tập trung thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Mà Đại hội 17 Đảng bộ thành phố Hà Nội và Đại hội 21 Đảng bộ quận Hà Đông đã đề ra.
Trong đó đặc biệt coi trọng đẩy mạnh công tác kiểm tra, giám sát để siết chặt kỷ cương.
Tăng cường kỷ luật, trách nhiệm và ý thức nêu gương của đội ngũ cán bộ, đảng viên các cấp.